Cập nhật để gửi đến quý vị. Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.